Của loại tội phạm này. Mời quý vị cùng theo dõi ở phần sau của bản tin. Thưa quý vị, một sự cố lần đầu tiên xảy ra tại vòng loại lễ hội chọi trâu Đồ Sơn Hải Phòng khi mà một con trâu chọi bất ngờ tấn công khiến cho chủ tử vong. Sau 6 giờ cấp cứu tại bệnh viện thì đến 18 giờ 30 phút ngày hôm qua mùng 1 tháng 7, ông Đinh Xuân Hướng, 47 tuổi, trú tại phường Vạn Hương, quận Đồ Sơn, Hải Phòng đã tử vong.
Cụ thể, trong trận đấu thứ 14 của vòng loại, vào thời điểm khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, châu số 18 và châu số 23 được đưa vào thi đấu.
Khi vừa vào sân, châu số 18 bất ngờ đuổi húc chủ châu đối thủ, rồi sau đó lại bất ngờ quay lại húc chính chủ của mình nhiều lần.
Ông Hướng không kịp phản ứng, bị cặp sừng trâu sắc nhọn xuyên trúng đùi trái, ngực phải và sau gáy.
Thế vậy rất nhiều người đã vào giải cứu và đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Do vết thương quá nặng nên ông Hướng đã tử vong sau 6 giờ cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, ban tổ chức đã dừng các kháp đấu còn lại để đảm bảo an toàn cho du khách.
Sau khi mà vụ việc này xảy ra thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn hỏa tốc.
Gửi Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Phòng đề nghị kiểm tra rà soát công tác tổ chức lễ hội Chọi Trâu Đồ Sơn năm 2000.
Đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh an toàn trong lễ hội.
Trường hợp khi mà công tác chuẩn bị cho các hoạt động lễ hội chưa được đảm bảo an toàn theo đúng quy định của pháp luật.
Thì đề nghị báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng tạm thời dừng việc tổ chức lễ hội Chọi Trâu năm 2020.
Cục Văn hóa Cơ sở đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Phòng báo cáo biện pháp khắc phục hậu quả của sự cố đáng tiếc trên trước ngày 5 tháng 7.
Liên quan đến vụ bảo vệ bệnh viện Sản Nhi Nghệ An bị người nhà bệnh nhân đâm tử vong.
Công an tỉnh Nghệ An cho biết, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Thái.
Sinh năm 1976, trú tại xã Nam Cường, huyện Nam Đàn, Nghệ An để điều tra về tội giết người.
Như ANTV đã đưa tin vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 30 tháng 6, ông Lô Minh Hương, quê Tương Dương, Nghệ An.
Đang làm bảo vệ tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, bất ngờ bị một đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực và cổ.
Ông Hương bị thương nặng, nguy kịch đến tính mạng.
Sau khi vụ việc xảy ra, ông Lô Minh Hương đã được chuyển đến khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để tiến hành phẫu thuật.
Ngay sau đó được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An nhưng vẫn không qua khỏi và tử vong vào chiều ngày 1 tháng 7.
Đối tượng dùng dao đâm ông Lô Minh Hương được xác định là Nguyễn Văn Thái đã bị bắt ngay sau khi gây án.
Thái hiện đang có con nhỏ điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Tòa án Nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận vừa mở phiên lưu động xét xử nhóm đối tượng.
Côn đồ gồm Nguyễn Ngọc Kiệt, Trần Văn Hùng, Nguyễn Văn Đệ Em, Trần Ngọc Tín và Võ Văn Em về tội cố ý gây thương tích.
Tại phiên tòa, các đối tượng trên thừa nhận do có mâu thuẫn trước đó với nhóm đối tượng.
Của Phan Văn Hoàng nên Nguyễn Ngọc Kiệt đã hẹn nhóm đối tượng này đến khu vực gần chùa Trùng Khánh.
Thuộc thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải để giải quyết mâu thuẫn.
Vào dạng sáng ngày 23 tháng 7 năm 2016, Kiệt cùng Hùng, Đệ Em, Văn Em cầm theo 5 cây dựa và một cây mác để giải quyết mâu thuẫn.
Còn Trần Văn Tín đứng ngoài hỗ trợ, nếu ai trong nhóm bị Hoàng chém thì giải cứu.
Trong cuộc ẩu đả, các đối tượng trên đã chém Trần Lâm Hải Triều gây thương tật 45.
Nguyễn Thái Sơn thương tật 27.
Là hai đối tượng đi cùng Phan Văn Hoàng.
Trước những hành vi côn đồ trên của các đối tượng, Tòa án Nhân dân huyện Ninh Hải tuyên phạt Nguyễn Ngọc Kiệt 3 năm 8 tháng tù giam.
Trần Văn Hùng và Nguyễn Văn Đệ Em 3 năm 3 tháng tù giam, Võ Văn Em 2 năm 6 tháng tù giam, Trần Văn Tín 2 năm 3 tháng tù giam.
Thưa quý vị, vào 15 giờ chiều qua mùng 1 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Yên Châu, tổ công tác số 2.
Phương án 279 và đội 5 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan đã bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 10 bánh heroin.
Thưa quý vị và các đồng chí, hai đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển 10 bánh heroin đang được lực lượng chức năng nhanh chóng điều tra.
Và hoàn tất mọi thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại khu vực bản Tô Buông, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối tượng Tánh Lao Thái sinh năm 1994.
Trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin, hai điện thoại di động, hai xe máy cùng một số tăng vật có liên quan khác.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Tính A Dia, sinh năm 1998.
Chú tại huyện Siềng Khọ, tỉnh Hồ Văn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào là đồng bọn của Tính Lao Thái.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Khi đang vận chuyển vào nội địa để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Các đối tượng sử dụng rất là nhiều phương.

Một phụ nữ mang quốc tịch Úc đi bộ trên vỉa hè đường Bà Triệu, thành phố Quảng Ngãi thì bị một đối tượng điều khiển xe máy ép sát giật sợi dây chuyền trị giá trên 3 chỉ vàng tẩu thoát.
Tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và bắt thủ phạm gây án là đối tượng Nguyễn Nhật Vũ, chú huyện Nghĩa Hành.
Sau khi bắt đối tượng, lực lượng công an đã thu hồi sợi dây chuyền vàng trị giá 22 triệu, kịp thời trao trả lại cho nạn nhân.
Tôi đã lấy lại được tài sản của mình. Tôi thật sự rất ấn tượng. Công an Quảng Ngãi rất tốt bụng và lịch sự.
Qua các vụ án đã xảy ra trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, cho thấy các đối tượng gây án đều trong độ tuổi thanh niên, thường ăn mặc rất lịch sự, lợi dụng sơ hở của người đi đường, đặc biệt là phụ nữ, để cướp giật dây chuyền, túi xách, điện thoại di động.
Vì vậy người dân, nhất là phụ nữ, cần.